Trước thông tin một người dân ở thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ đăng tải hình ảnh chụp chiếc xe Kia Karen màu trắng.
Có gắn biển kiểm soát 19A 55555 lên trang fanpage xe Phú Thọ, khẳng định biển số này đã có chủ.
Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Phú Thọ đã vào cuộc xác minh và làm rõ.
Khẳng định thông tin biển kiểm soát 19A 55555 đã có chủ là sai sự thật.
Theo kết quả xác minh vào ngày 19 tháng 8 năm 2023, admin của trang Facebook Xe Phú Thọ đã lấy thông tin hình ảnh.
Trên mạng Photoshop gắn với biển kiểm soát 19A 55555 lên xe Kia màu trắng để đăng tải lên trang xe Phú Thọ.
Với nội dung biển số này đã có chủ nhằm mục đích câu view.
Được biết, biển kiểm soát 19A 55555 của tỉnh Phú Thọ phải đến ngày 22 tháng 8 năm 2023 mới chính thức mở phiên đấu giá.